Trước thềm Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đã tới dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại đền thờ của người trên núi Ba Vì, Hà Nội.
Cùng tham gia đoàn có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí lãnh đạo đã thành kính dâng hương tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Thay mặt toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, nguyện tiếp tục đoàn kết một lòng, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách của người, tiếp tục hun đúc niềm tin và khát vọng dân tộc, xây dựng đất nước Việt Nam thịnh vượng.
Hùng cường, nền tảng để toàn Đảng, toàn quân và toàn dân viết tiếp những trang sử vàng của dân tộc.
Từng bước thực hiện được mong muốn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, xây dựng nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.